Biên cương Tổ quốc, nơi ấy ngày đêm có những chiến sĩ biên phòng đang lặng lẽ hòa mình với cuộc sống sinh hoạt cùng đồng bào các dân tộc.
Hình ảnh chiếc áo xanh của người lính biên phòng như một biểu tượng về tình quân dân thắm thiết.
Trong cái se lạnh những ngày cuối đông, đón mùa xuân mới, chúng tôi đã cảm nhận được tình cảm quân dân nơi biên cương Tổ quốc trên hai tuyến biên phòng Thừa Thiên Huế.
Những chiếc bánh chưng xanh đang được đôi tay người lính cùng với đôi tay của các chị, các mẹ cùng nhau gói ghém, làm sao cho chiếc bánh vuông thành sắc cạnh hơn nữa, để ngày xuân màu bánh chưng xanh chen lẫn với hoa trái ngũ quả được đẹp hơn.